Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết trong các tháng tiếp theo từ tháng 6 đến tháng 8.
Các tỉnh khu vực ven biển Trung Bộ có thể phải đối mặt với tình trạng hạn hán và thiếu nước sản xuất.
Đặc biệt là hiện nay, mực nước tại các hồ chứa đã suy giảm từ 10 đến 30%.
Lượng dòng chảy trên các sông phổ biến thiếu hụt từ 35 đến 65% so với trung bình nhiều năm.
Có sông thiếu hụt trên 70%. Trên một số sông có khả năng xuất hiện mực nước thấp nhất trong chuỗi số liệu quan trắc.
Dung tích các hồ chứa tiếp tục suy giảm, đặc biệt là các hồ chứa thủy lợi ở khu vực từ Khánh Hòa đến Bình Thuận chỉ đạt từ 10 đến 30%.
Từ nay đến hết tháng 5 năm 2020, tình trạng hạn hán thiếu nước tiếp tục diễn ra tại các tỉnh từ Phú Yên đến Bình Thuận và các tỉnh ở khu vực Tây Nguyên.
Từ tháng 6 đến tháng 8, tình trạng hạn hán thiếu nước có nguy cơ lan rộng ra các tỉnh ven biển Trung Bộ.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do hạn hán tại các tỉnh ở cấp 1, cấp 2, riêng các tỉnh Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận ở cấp 2, cấp 3.
Tình trạng hạn hán thiếu nước đã và đang xảy ra tại một số tỉnh như Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận, Gia Lai và Đắk Lắk.
Cấp độ rủi ro thiên tai do hạn hán hiện tại ở cấp 1, cấp 2.